Đồng chí Bùi Văn Vượng nhận trọng trách làm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Minh Tiến, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Từ đó, người dân thường thấy căn phòng của Chủ tịch Vượng sáng đèn đến khuya.
Đó là những tháng ngày anh trăn trở tìm cách tháo gỡ những bế tắc trong phát triển kinh tế của địa phương lúc bấy giờ.
Xã Minh Tiến là xã vùng núi, thế nhân dân phát triển cái vùng chè rất là nhiều.
Thế nhưng mà giá cả về cây chè thì nó bấp bênh.
Thế và cái kỹ thuật canh tác của dân thì cũng chưa được học hỏi nhiều.
Không có người chỉ huy, mà không có người điều tiết, không có người bắc cầu từ các hộ sản xuất nhỏ này tới công ty.
Thì không nắm bắt được thông tin thị trường.
Chính vì như vậy cho nên là khi mà thu hái chè lắm lúc là có thể lúc mà là thu về nhưng không có người mua.
Và rồi anh Vượng cùng ông Thành, một cựu chiến binh tâm huyết với cây chè khi đó.
Đã cùng nảy ra ý tưởng.
Chúng tôi đã nghĩ đến chuyện là nên thành lập một cái hợp tác xã chè trên địa bàn xã.
Chúng tôi đã học hỏi và đi tìm hiểu rất nhiều.
Chỉ có một con đường duy nhất là phải đoàn kết lại để nó trở thành một cái hàng hóa hoặc là mới có thể vươn tới với các đối tác được.
Hợp tác xã chè Minh Tiến ra đời với nhiều thách thức.
Thiếu vốn, thiếu kiến thức về nhiều mặt.
Gia đình các thành viên đa phần là hộ nghèo.
Những khó khăn mà anh Vượng, ông Thành mường tượng ra trước đó lần lượt xuất hiện.
Thành viên của hợp tác xã là toàn hộ nghèo.
Và tiền tài thì chỉ có đất đai, không có gì hơn cả.
Kiến thức thì là hơi là thiếu.
Chính vì như vậy là những người như chúng tôi là những người mà ban lãnh đạo là rất vất vả.
Nhận thức của nhân dân là bây giờ thay đổi cái kỹ thuật canh tác.
Thế rồi vào hợp tác xã thì cứ nhiều khi cứ nghĩ là bây giờ mình vào có lợi hay có hại.
Khó khăn chồng chất khó khăn.
Ông Thành lúc đó giữ vai trò là chủ nhiệm hợp tác xã, đã lặn lội đi nhiều nơi.
Nhưng không công ty nào dám đứng ra liên kết với một hợp tác xã quá non trẻ.
Muôn vàn khó khăn, chúng tôi cũng đã đi đến nhiều công ty, đến người ta không tiếp.
Tại vì không đủ tư cách pháp nhân.
Trong lúc bế tắc đó, chính quyền xã Minh Tiến đã quyết định đứng ra làm.
Đại diện pháp lý cho hợp tác xã.
Tìm được lối thoát, anh Vượng, ông Thành vui mừng khôn tả.
Họ lặn lội gõ cửa từng doanh nghiệp.
Chiếc xe máy Dream này đã trở thành chứng nhân cho hành trình đầy gian nan.
Nhưng đầy niềm tin đó của hai con người tâm huyết.
Thì hai anh em là đi xe máy đi đến các doanh nghiệp.
Những cái nơi mà người ta mua bán chè đến để liên hệ người ta.
Đặt vấn đề người ta là mình sẽ tiêu thụ.
Sẽ bán cho người ta những sản phẩm với số lượng lớn.
Chất lượng tốt hơn.
Đặt vấn đề thì những doanh nghiệp là người ta tin tưởng thì bắt đầu mình mới ký hợp đồng.
Được cái quan tâm của Đảng mở ra cái thành lập cái hợp tác xã này thì rất là thuận lợi.
Chúng tôi có đủ tư cách pháp nhân đến để quan hệ với người ta.
Và đồng thời là được cái sự đãi ngộ và mọi cái giá cả và chế độ là công ty ưu đãi cho.
Ký kết được hợp đồng, song những ngày đầu rất.
Các thành viên trong hợp tác xã đã nhiều lần không ngại ngần thế chấp cả tài sản để góp vốn giúp tập thể.
Sự tận tâm đó đã thức tỉnh tinh thần của rất nhiều bà con.
Những người trong một thời gian dài đã sống một cuộc đời cam chịu với cái đói nghèo.
Từ khi hợp tác xã ra đời đến nay thì bà con nhân dân phấn khởi lắm.
Thực ra là cái sản phẩm của người ta là được giá cả tiêu thụ được ổn định.
Cái thứ hai nữa là cái thu nhập là năng suất.
Chè nó tăng lên nên cái thu nhập của dân là cao hơn trước.
Nên người ta rất phấn khởi.
Bà con an tâm sản xuất, không phải lo cái đầu ra và mọi cái các thứ nữa.
Phân bón thuốc trừ sâu chúng tôi quan hệ với các cái công ty là mang về để cho bà con, tài trợ cho bà con.
Sự uy tín dần dà đã giúp hợp tác xã không chỉ liên kết với các doanh nghiệp trong nước mà còn là cả các công ty nước ngoài.
Bà con được khai sáng với máy móc hiện đại.
Dây chuyền sản xuất sạch an toàn.
Chè làm ra đã có thể xuất khẩu.
Người dân hiểu rằng cái đói nghèo không phải đến từ cây chè mà bắt nguồn từ tư duy lao động đã cũ kỹ lạc hậu của họ.
Kể từ ngày đó ở Minh Tiến không còn ai phá bỏ cây chè như trước nữa.
Dân ta cũng học được rất nhiều.
Tôi nói là áp dụng những cái tiến bộ khoa học kỹ thuật mới.
Ví dụ như cái chương trình làm chè sạch.
Thế rồi chương trình là những cái kỹ thuật canh tác hoàn toàn mới.
Áp dụng, người ta hướng dẫn cho mình.
Thế và sau chỉ 1-2 năm, năng suất chè cao lên.
Thế rồi là sản phẩm chất lượng chè cao, giá thành nó cao.
Tiêu thụ ổn định thì dân dân rất phấn khởi.
Chị Hảo vốn thuộc diện hộ nghèo.
Ngày vào hợp tác xã, chị cũng như bao người không khỏi hoang mang và nghi ngại.
Nhưng giờ nhà chị được đầu tư cho máy móc.
Vợ chồng không còn phải sao chè bằng tay, đổi đời thoát nghèo và có của dành dụm để mở rộng quy mô sản xuất.
chị hảo vốn thuộc diện hộ nghèo
Chung là cũng giúp đỡ cho gia đình rất nhiều.
Các chú lãnh đạo chính quyền địa phương xã hay là như chú Thành ở đây thì là cũng rất là tâm huyết và nhiệt tình lắm.
Đi sâu đi sát cho cái hợp tác xã chè đấy.
Cho nên là cái vốn liếng là luôn luôn đầy đủ.
Có giúp đỡ cho các hội viên.
Cho nên là nhìn chung là hội viên trong hợp tác xã chè thì mấy năm nay là nói chung là cũng khá cả.
Là phát triển lắm.
Chúng tôi cũng rất tự hào rằng sau khi có.
Hợp tác xã chè gắn bó hợp tác xã chè đã giữ lại được một cái điểm chè của Minh Tiến.
Chúng tôi sẽ đầu tư tất cả mọi cái.
Và nhiều hộ nữa.
không phải là trong cái thành viên của hợp tác xã mười tám
Chúng tôi có đưa hội thoát nghèo.
Chính anh Vượng cũng không thể ngờ rằng sự xuất hiện của hợp tác xã chè đã trở thành đòn bẩy giúp Minh Tiến khởi sắc đến vậy.
Hàng loạt các tổ liên kết về chăn nuôi, trồng cây ăn quả ra đời.

Ông Quân và rất nhiều người dân sinh ra và lớn lên ở mảnh đất này nói rằng.
Chưa khi nào quê hương đổi thay tính theo từng ngày, từng tháng như vậy.
Cái người mà không có kinh nghiệm thì học hỏi cái người có kinh nghiệm.
Người đi trước học hỏi người đi sau.
Chúng tôi sản xuất ra, trồng ra đấy.
Thì là không bao giờ lo đến là hàng hóa nó bị dư thừa.
Được đến đâu hết đến đấy.
Mà đảm bảo chất lượng cho người tiêu dùng.
Qua cái hình thành và phát triển của hợp tác xã chè.
Thì nó củng cố được rất nhiều niềm tin.
Với lại dân ở trên địa bàn xã Minh Tiến nói riêng và các xã xung quanh.
Chính vì vậy nên là khi vận động người ta vào các cái tổ hợp tác xã khác.
Thì người ta nhìn cái gương của hợp tác xã chè thì người ta rất phấn khởi.
Và từ đó nó lan tỏa cái công tác vận động thành lập các hợp tác xã khác là rất là dễ dàng.
Minh Tiến của 5 năm trước là một miền quê rất nghèo.
Thu nhập bình quân đầu người chỉ trên chục triệu.
Nhiều bà con đã ly hương không trở lại.
Nhưng Minh Tiến của ngày hôm nay đã lột xác.
Thu nhập của người dân tăng lên gấp đôi, gấp ba lần.
Như là từ khi là các mô hình phát triển kinh tế có hiệu quả ấy.
Thì đã đưa cái đời sống phát triển của địa phương nâng lên rất nhiều.
Đặc biệt là cái thu nhập của người dân là đã có thu nhập ổn định và phát triển.
Thì từ cái thu nhập phát triển đó thì các hoạt động văn hóa tinh thần của nhân dân.
Thì cũng phát triển theo.
Những ngày này, chè đang vào vụ mới.
Ông Thành lại tất bật với công việc của người đứng đầu hợp tác xã.
Đã nhiều năm trôi qua kể từ ngày ông cùng anh Vượng trên chiếc xe Dream cũ.
Bon bon mọi nẻo đường tìm hướng thoát nghèo cho quê hương.
Ký ức đó sẽ không bao giờ phôi phai trong ông.
Mong mỏi của ông những ngày tháng này là tìm cho được một người trẻ.
Tiếp nối những tâm huyết của ông, của anh Vượng.
Để trèo lái hợp tác xã tiếp tục.
Vươn lên phía trước.
Cách mạng 4.0 thì bây giờ mình lại càng là lạc lõng nữa.
Tại vì cái trình độ mọi cái nắm bắt là mình cũng không đủ.
Mong rằng cái thế hệ trẻ.
Cách tiếp cận.
Vào để khôi phục.
giữ cái vùng trẻ này